Nơi vừa trải qua trận động đất kinh hoàng cướp đi sinh mạng của hàng chục nghìn người.
Đã tìm gặp các cán bộ chiến sĩ của đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Mang theo trong các cuộc nói chuyện những cái bắt tay là tình cảm tốt đẹp mà những người dân nơi đây.
Dành cho người chiến sĩ đến từ đất nước Việt Nam xa xôi.
Những người mà nhiều ngày qua đã bất chấp nguy hiểm có mặt.
Giúp sức tìm kiếm các nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Tôi rất cảm ơn vì các bạn đã đến đây giúp đỡ, giữ lại những sự sống.
Nếu chẳng may Việt Nam có xảy ra thiên tai, chúng tôi chắc chắn cũng sẽ lên đường giúp đỡ.
Lời cảm ơn dành cho những người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam đã rất dũng cảm.
Kiên cường với nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, trong nguy hiểm và những khó khăn.
Những ngày tìm kiếm nạn nhân xuyên đêm, chạy đua với thời gian.
Đào hàng trăm tấn bê tông, đất đá.
Đưa nạn nhân ra ngoài.
Và không phải lúc nào cũng sử dụng được thiết bị máy móc để cắt rỡ, tạo lối đi sâu vào hiện trường.
Cái hình ảnh của người Việt Nam chúng ta, hình ảnh lá cờ Tổ quốc chúng ta.
Hình ảnh con người Việt Nam ta và để bạn bè thế giới ta nhìn nhận vào chúng ta.
Và người ta càng khâm phục, người ta càng thêm tin tưởng vào cái sự đóng góp vào lực lượng của chúng ta.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã được đơn vị điều phối.
Công tác cứu nạn hộ trên toàn quốc gia.
Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá rất cao về cái sự sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam.
Tham gia công tác cứu hộ cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Những thiết bị này đã giúp cho lực lượng cứu hộ cứu nạn tại Việt Nam.
Của Việt Nam tìm kiếm được sự sống, phát hiện ra sự sống.
Và đã phối hợp các lực lượng đã cứu sống được người bị nạn.
Liên tục di chuyển đến những hiện trường, khu vực mới để tìm kiếm nạn nhân.
Đoàn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ ở những khu vực chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Của thảm họa động đất.
Dù là ở Việt Nam hay nước bạn.
Vẫn là hình ảnh quen thuộc của người lính cứu nạn cứu hộ với những bữa ăn vội vàng.
Đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam ngay khi tiếp cận các hiện trường tìm kiếm mới.
Đều nhanh chóng phát hiện và phối hợp cùng các lực lượng quốc tế.
Đưa nhiều nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Cho đến thời điểm hiện nay thì đoàn cứu hộ của ta đã trợ giúp cứu được một người.
Và đưa được 6 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục gửi tới quý vị những hình ảnh từ Thổ Nhĩ Kỳ trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang các tin tức liên quan đến vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D tỉnh Hải Dương.
Đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã bắt giữ 4 đối tượng là lãnh đạo trung tâm.
Và các công ty có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã thi hành lệnh bắt.
Và khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Phạm Văn Năng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên An.
Với ngành nghề kinh doanh chính là thiết kế thi công cải tạo xe cơ giới.
Kết quả điều tra xác định, từ tháng 5 năm 2022, Phạm Văn Năng đã thông đồng với lãnh đạo.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D để nhận hối lộ của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới trong và ngoài tỉnh.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành khám xét.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D bắt giữ hai phó giám đốc trung tâm là Bùi Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn.
Bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Nguyễn Văn Phúc là giám đốc công ty Anpha.
Có địa chỉ văn phòng tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phúc bị bắt do đã bắt tay với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm, lập khống hồ sơ để làm thủ tục.
Cấp giấy chứng nhận cải tạo xe cơ giới.
Cũng liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa quyết định khởi tố vụ án đưa, nhận và môi giới hối lộ.
Khởi tố và tạm giam 11 bị can là lãnh đạo, cán bộ của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Các bị can gồm một giám đốc, hai phó giám đốc, năm trưởng các phòng kiểm định nghiệp vụ.
Ba nhân viên đăng kiểm thuộc hai cơ sở 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh.
Và 3702S tại thị xã Thái Hòa của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã điều tra về việc có dấu hiệu.
Của hành vi đưa, môi giới, nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Cụ thể, một số lãnh đạo cán bộ của trung tâm đã móc nối với một số đối tượng có bên ngoài.
Để đưa, nhận và môi giới hối lộ của các chủ phương tiện trong việc hoán cải xe ô tô.
Nhằm bỏ qua các lỗi vi phạm trong hoạt động đăng kiểm.
Thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại Quảng Nam khiến 8 người tử vong.
Và nhiều người bị thương xảy ra vào sáng sớm nay.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn.
Tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Phân công lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trực tiếp đến hiện trường của vụ tai nạn.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo giải quyết, khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân và gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông, không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, trưởng Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh huy động mọi phương tiện, nhân lực để tìm kiếm.
Cứu nạn người và phương tiện trong vụ tai nạn, bố trí điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa.
Những nạn nhân bị thương, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông, khẩn trương kiểm tra.
Làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành vi.
Chở quá số người quy định, kể cả xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện, doanh nghiệp vận tải.
Khi để xảy ra vi phạm, không để xảy ra các sự việc tương tự.
Và vào trưa nay thì đoàn công tác của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có buổi làm việc.
Với các đơn vị liên quan, trong đó thì tập trung cứu chữa các nạn nhân, xác định rõ.
Trách nhiệm của các bên là nhiệm vụ quan trọng đang được khẩn trương triển khai.
Thông tin từ phía cơ quan chức năng cho hay, theo dữ liệu giám sát hành trình của Cục Đường bộ.
Vụ việc xảy ra vào lúc 3 giờ 41 phút sáng cùng ngày.
Thời điểm xảy ra tai nạn, ô tô khách chạy tốc độ 69 km một giờ, vượt quá tốc độ cho phép.
Trên cung đường này chỉ được chạy 60 km một giờ, xe chở vượt quá số người quy định.
Tại buổi làm việc, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đề nghị các đơn vị tập trung cứu chữa cho các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Dốc toàn lực chăm lo cho các bệnh nhân nặng.
Ngoài ra phải xác định rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Theo công điện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cơ quan điều tra phải tập trung xác định, đưa ra kiến nghị xử lý đối với các bên liên quan.
Nếu phát hiện sai phạm, áp dụng chế tài nghiêm khắc, xử lý thích đáng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay thì đối với vụ việc cụ thể này thì cơ quan điều tra của công an tỉnh và công an huyện.
Đang nghiên cứu, đang điều tra và sẽ sớm có kết luận.
Chúng tôi cũng có đề nghị là khi có kết luận thì cũng công bố công khai.
Và xử lý nghiêm trách nhiệm của tất cả các bên có liên quan.
Thế còn trong công điện số 43 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì đồng chí Phó Tướng Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban An toàn quốc gia tổng hợp cái kết quả điều tra.
Một số những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian gần đây.
Xác định rõ.
Nguyên nhân cũng như là những cái vấn đề tồn tại hạn chế của tất cả các mặt.
Về quản lý nhà nước, về vận tải, về cái công tác quản lý, bảo trì, bảo đảm điều kiện an toàn.
Giao thông, kết cấu hạ tầng cũng như là cái hoạt động của lực lượng thực thi pháp luật.
Trên cái tuyến này.
Xác định rõ trách nhiệm, đồng thời là sẽ có kiến nghị để Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Để các bộ ngành và địa phương tiếp tục triển khai nhằm thứ nhất là chúng ta cải thiện.
Chung cái tình hình về trật tự an toàn giao thông và cố gắng ngăn ngừa không để xảy ra những vụ tai nạn.
Giao thông mà có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tương tự như những vụ vừa qua.
Hiện nay cơ quan điều tra công an huyện Núi Thành đang chủ động thụ lý triển khai các biện pháp.
Thu thập chứng cứ để kết luận nguyên nhân, công tác điều tra đang tiến hành.
Trước đó, đoàn công tác Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cùng với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Công an tỉnh cùng các đơn vị cũng đã đến thăm hỏi, động viên các nạn nhân và gia đình.
Vụ tai nạn nghiêm trọng đã khiến 8 người chết, 13 người bị thương, trong đó có 4 người bị thương nặng.
Hai người nguy kịch đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày 13 tháng 2, đoàn công tác cứu nạn cứu hộ có những thiết bị và hoạt động chuyên nghiệp.
Nên được chỉ định thay đổi địa điểm cứu hộ nhằm ưu tiên tìm kiếm những người còn sống tại địa điểm mới.
Hiện trường mới mà đoàn cứu nạn cứu hộ Bộ Công an thực hiện công việc tìm kiếm các nạn nhân.
Có nhiều yếu tố nguy hiểm, rất dễ sụp đổ thứ cấp.
Đội tìm kiếm của Việt Nam đã phối hợp với lực lượng địa phương sử dụng máy xúc để che chắn.
Nhằm đảm bảo an toàn cho đoàn trong quá trình tìm kiếm nạn nhân. Ngay sau khi có mặt tại địa điểm tìm kiếm cứu nạn mới.
Đội cứu hộ Việt Nam cũng đã triển khai thiết bị dò băng radar để tìm kiếm sự sống dưới đống đổ nát.
Đến đêm ngày 13 tháng 2, đội cứu hộ của Việt Nam phối hợp với các lực lượng tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã tìm thấy và đưa thi thể bốn nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Vào ngày hôm nay, đoàn cứu nạn cứu hộ Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục công việc tìm kiếm.
Theo điều phối của cơ quan chuyên môn Thổ Nhĩ Kỳ.
Vào khoảng 4 giờ rạng sáng ngày hôm nay, tại ngã tư giao nhau giữa đường DT 6.

Dẫn xuống cảng Tam Hiệp thuộc xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng giữa ô tô khách và ô tô đầu kéo.
Khiến 8 người chết, 12 người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô khách 76B 0660 do ông Phạm Đức Hậu sinh năm 1975.
Trú tại phường Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi điều khiển.
Chở theo 19 người đã va chạm với xe ô tô đầu kéo 92H 00433, 92R.
Do ông Trần Minh Nhật, sinh năm 1982, trú tại xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Điều khiển lưu hành theo hướng cầu vượt Trường Hải, cảng Tam Hiệp.
Vụ va chạm đã khiến 6 người chết tại chỗ, 2 người chết tại bệnh viện.
Và 12 người bị thương đang cấp cứu tại bệnh viện, trong đó có hai người đang nguy kịch.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và Công an tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Núi Thành.
Đã khẩn trương có mặt phong tỏa hiện trường, tham gia khắc phục hậu quả và điều tra.
làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Chỉ đạo các ngành chức năng, đặc biệt là công an, các lực lượng, bệnh viện liên quan để khẩn trương kịp thời đến hiện trường để đưa những người bị thương đi cấp cứu kịp thời, tổ chức kiểm tra, điều tra, xác định nguyên nhân. Hiện nay thì lãnh đạo tỉnh cũng đã chỉ đạo cho Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Để là tập trung nhân lực để tập trung cứu chữa các bệnh nhân trong bệnh viện.
Lãnh đạo tỉnh đã đến thăm, động viên và hỗ trợ cho những gia.
Gia đình thân nhân người mất và những người bị thương tại bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam đang tập trung nhân lực cứu chữa cho nạn nhân.
Những người tử vong cũng đã được đưa về quê nhà an táng.
Hiện đã xác định được danh tính nạn nhân chết và bị thương đến từ Quảng Ngãi.
Nguyên nhân đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn đến gia đình các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cũng đã chỉ đạo nóng các cơ quan đơn vị liên quan.
Có biện pháp khắc phục nhanh hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến 8 người tử vong và nhiều người bị thương.
Đồng thời phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Tổ chức đoàn công tác của ủy ban và các cơ quan thành viên liên quan.
Trực tiếp đến ngay hiện trường để phối hợp lãnh đạo địa phương.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân.
Và ngay trong sáng ngày hôm nay, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Đã lên đường vào Quảng Nam để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông.
Danh tính các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông cũng bước đầu được xác định cụ thể như sau.
Một, Phạm Đức Hậu sinh năm 1975, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi.
năm bạch ngọc linh chưa rõ năm sinh xã nghĩa hà tp quảng ngãi
3. Đặng Liên, sinh năm 1962, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi. 4. Đinh Văn Hai, sinh năm 1969.
Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi. 5. Bạch Ngọc Linh, chưa rõ năm sinh, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi. 6. Trần Thị Máy, sinh năm 19.
nạn nhân thứ tám chưa rõ danh tính
Nguyễn Trần Hữu Trung, sinh năm 1999, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tử vong tại bệnh viện. Nạn nhân thứ 8 chưa rõ danh tính.
Và thật không sai khi chúng ta nói rằng an toàn giao thông là hạnh phúc của mọi người mọi nhà.
Và để làm được điều này, quan trọng nhất vẫn là ý thức từ mỗi người tham gia giao thông, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Ghi nhận tại Quảng Ninh thời gian vừa qua, công tác tuyên truyền giáo dục các quy định về an toàn giao thông.
Đối với thanh thiếu niên học sinh rất được các lực lượng chức năng chú trọng.
Các bậc phụ huynh cũng thường xuyên được yêu cầu cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông trong quá trình đưa đón con em tới trường.
Thế nhưng thực tế cho thấy là tình trạng học sinh và phụ huynh vi phạm luật giao thông vẫn diễn ra khá phổ biến, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại một số tuyến đường gần các trường học trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Không quá khó để bắt gặp những hình ảnh học sinh vi phạm luật giao thông như thế này.
Từ tháng 9 năm 2022 đến nay, đội cảnh sát giao thông trật tự công an.
Thành phố Hạ Long đã xử lý gần 500 trường hợp thanh thiếu niên độ tuổi học sinh vi phạm luật giao thông.
Đáng báo động, chiếm gần 50% là các trường hợp học sinh sử dụng xe mô tô không có biển số, xe có dung tích xi lanh trên 50 phân khối tham gia giao thông. Những các cháu đấy thì thường xuyên là không đi vào trong trường mà sẽ gửi xe ở một vài vị trí nào đó ở khu vực gần trường.
Ngược lại thì bố mẹ các cháu thì phụ huynh thì cũng nhiều phụ huynh cũng không thể hiểu, không biết hết được là cái tuổi quy định của các cháu được điều khiển các phương tiện như thế nào.
Chỗ này thì cũng rất là cần đề nghị cái sự phối hợp quản lý con của phụ huynh học sinh phối hợp.
Thì mới nắm được cái việc là con có phương tiện hay không.
Vì cái phương tiện là con có hay không là do gia đình.
Thứ hai nữa là trong cái quá trình mà thực hiện cái cung cấp phương tiện cho con là đúng đảm bảo đủ tuổi rồi, đủ năng lực để đi rồi.
Thực tế cũng cho thấy không chỉ các em học sinh mà còn có không ít bậc phụ huynh.
Vi phạm luật giao thông trong quá trình đưa đón con em mình.
Để chấn chỉnh tình trạng này, bên cạnh tiếp tục đổi mới công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức nhiều đoàn công tác.
Tăng cường kiểm tra đột xuất công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các cổng trường học.
Ngoài việc yêu cầu các lực lượng chức năng quyết liệt xử lý vi phạm.
Sẽ đánh giá chính xác sự vào cuộc của nhà trường, chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các cổng trường học. Cần phải tiếp tục xây dựng văn hóa giao thông cho thanh thiếu niên học sinh. Bởi vậy là trong thời gian tới, Ban An toàn giao thông sẽ chỉ đạo làm tốt công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật cho học sinh.
Trong nhà trường gắn với việc thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở và xử lý các cái vi phạm, tổ chức ký cam kết giữa nhà trường, phụ huynh học sinh không giao xe cho con em chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe, tổng rà soát, tăng cường các cái điều kiện về an toàn giao thông tại các cổng trường học.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, số vụ tai nạn giao thông liên quan đến lứa tuổi thanh thiếu niên.
Có xu hướng gia tăng mỗi năm.
Bổ sung kiến thức, nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Cũng như tăng cường xử lý các lỗi vi phạm là những giải pháp vô cùng cấp thiết.
Thế nhưng sự sát sao quan tâm từ phía gia đình, sự gương mẫu từ các bậc phụ huynh.
Mới chính là cách bảo vệ tốt nhất dành cho các em.
Liên quan tới vụ án xảy ra tại nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với các bị can có liên quan.
Kết quả điều tra xác định.
Ông Nguyễn Đức Thái, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao cùng bà Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Nguyên trưởng ban kế hoạch marketing.
Và ông Đinh Quốc Khánh, nguyên Phó trưởng ban kế hoạch marketing.
Thông đồng với bà Tô Mỹ Ngọc, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Cổ phần Giấy Phùng Vĩnh Hưng.
Vi phạm quy định về bảo đảm công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu.
Cung cấp giấy in gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với Nguyễn Đức Thái.
Sinh năm 1962, trú tại phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Và Nguyễn Thị Thanh Thủy, sinh năm 1967, trú tại phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nguyên trưởng ban kế hoạch marketing.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để tạm giam, khám xét đối với Đinh Quốc Khánh.
Sinh năm 1970, trú tại phường Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nguyên Phó trưởng ban kế hoạch marketing.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Tô Mỹ Ngọc, sinh năm 1980, trú tại phường Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch hội đồng thành viên Công ty cổ phần giấy Phùng Vĩnh Hưng.
Cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can.
Và đối tượng có liên quan để mở rộng vụ án, thu hồi triệt để tài sản nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Văn Phú.
Trú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Lợi dụng gia đình bà Mã Thị Thanh Thúy đã ngủ say nên Phú đã đột nhập vào nhà.
Lấy trộm một két sắt bên trong có 30 chỉ vàng 24 carat, 3,7 chỉ vàng 18 carat.
Và tiền mặt rồi nhanh chân tẩu thoát.
Tài sản trộm được Phú đem bán rồi mang tiền đến casino ở Campuchia để đánh bạc.
Phát hiện bị mất tài sản, bà Thúy đã trình báo với cơ quan công an.
Và nhận được tin báo của bị hại, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Phú Tân.
Tiến hành xác minh khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định Võ Văn Phú là đối tượng đã gây ra vụ trộm trên.
Nên đã bố trí lực lượng và bắt giữ được Võ Văn Phú khi đối tượng đang trên đường đánh bạc trở về địa phương.